Vào thời điểm chỉ còn một ngày nữa là tới cuộc tổng tuyển cử trên toàn nước Mỹ.
Hai ứng viên Tổng thống Donald Trump và Hillary Clinton đang tích cực vận động tranh cử.
Tại các bang chiến địa với hy vọng giành được sự ủng hộ cuối cùng của những cử tri còn do dự.
Trước giờ chót. Và như thường lệ, Florida vẫn sẽ là bang buộc phải thắng của ông Trump.
Và bà Clinton nếu hai ứng cử viên muốn bước chân vào Nhà Trắng.
Florida là tiểu bang đông dân thứ ba ở Mỹ với hơn 20 triệu dân và đa dạng về nhân khẩu học.
Gồm người da trắng, người gốc Phi, Mỹ Latin, châu Á.
Bang Florida nắm giữ 29 phiếu đại cử tri, số lượng lớn nhất trong số các bang chiến địa.
Trong lịch sử, hầu như ứng cử viên nào giành chiến thắng ở bang Florida.
Sẽ chắc chắn trở thành ông chủ Nhà Trắng.
Ngoài ra, một trong những yếu tố kịch tính mà bang Florida góp vào cuộc đua Tổng thống Mỹ.
Chính là bang này có truyền thống công bố kết quả kiểm phiếu.
Muộn vì đông dân, nhưng nếu cần một địa chỉ cụ thể hơn thì đó chính là hạt Hillsborough.
Sự dao động quan điểm của đại cử tri ở những bang chiến địa là rất khó lường.
Nên chiến thắng ở bang Florida là đặc biệt quan trọng.
Mà trong đó là hạt Hillsborough quyết định cục diện cuối cùng của cuộc bỏ phiếu.
Theo các kết quả thăm dò, cuộc đua giữa hai ứng cử viên Tổng thống Donald Trump.
Và Hillary Clinton tại bang này đang diễn ra rất quyết liệt.
Tôi sẽ chọn bà Clinton vì bà ấy có kinh nghiệm.
Bà ấy biết cách làm bạn với những quốc gia khác và giúp đỡ họ.
Tôi nghĩ ông ấy sẽ đưa nước Mỹ trở lại vị thế đã từng có.
Vì nước Mỹ hiện giờ đang bị thụt lùi.
Tôi cũng ủng hộ quan điểm của ông Trump ngăn chặn người nhập cư.
Và giảm thuế để tạo công ăn việc làm.
Đến nay, đã có 37 triệu người Mỹ đi bầu trong các cuộc bỏ phiếu sớm.
Năm nay, lượng cử tri gốc Mỹ Latin vốn được xem là những người ủng hộ bà Hillary.
Đi bỏ phiếu nhiều hơn tại các bang quan trọng như Florida, Arizona và Nevada.
Đây là một thông tin bất lợi cho tỷ phú Donald Trump.
Trong khi đó, cựu đệ nhất phu nhân Hillary cũng đã dỡ bỏ thêm được một gánh nặng nữa.
Khi FBI vừa chính thức thông báo bà không phải đối mặt với các cáo buộc hình sự.
Liên quan tới vụ bê bối thư điện tử.